Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Y Tơn Cơ Đức, 32 tuổi, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra về hai tội giết người và hiếp dâm.
Trước đó, rạng sáng ngày 12 tháng 5, một công nhân vệ sinh quét rác phát hiện tại hẻm 229 đường Lê Duẩn.
Phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột có một cụ bà nằm bất động không mặc quần áo và trên đầu chảy nhiều máu.
Nên đã nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Danh tính nạn nhân được xác định là một phụ nữ 68 tuổi trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau hơn 6 giờ tích cực điều tra, đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk và công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt được hung thủ gây án.
Là Y Tơn Ca Đớc khi đang lẩn trốn tại công viên trên đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại cơ quan công an, Y Tơn khai nhận khoảng đêm ngày 11 tháng 5, sau khi đi uống rượu về.
Y Tơn đi bộ trên đường Lê Duẩn, phường E Tam thì phát hiện một phụ nữ đang đi nhặt phế liệu một mình.
Nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để thực hiện hành vi trên, đối tượng đã cầm cục gạch đập vào đầu khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Sau đó Y Tơn kéo nạn nhân vào hẻm đường thực hiện hành vi đồi bại rồi bỏ đi.
Được biết, Y Tơn là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Mới ra tù ngày 24 tháng 11 năm 2000.